Nhằm tri ân những cống hiến hy sinh của quân tình nguyện Việt Nam đã sát cánh cùng nhân dân Campuchia đấu tranh để thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Sáng nay, đoàn cán bộ cấp cao Bộ Tư lệnh Quân khu 1, Quân đội Hoàng gia Campuchia đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ Đức Cơ.
Diễn văn do Đại tá Chan Vanna, trợ lý tư lệnh quân khu 1 Quân đội Hoàng gia Campuchia đọc tại buổi lễ khẳng định.
Lịch sử 40 năm qua, nhân dân Campuchia trên khắp mọi miền cả nước luôn ghi nhớ ngày 7 tháng 1 năm 1979 là ngày sinh thứ hai của nhân dân Campuchia.
Bởi vì đã thoát khỏi họa diệt chủng của chế độ Pol Pot.
Trong thời gian 3 năm 8 tháng 20 ngày, Pol Pot đã gây ra thảm cảnh sát hại biết bao người dân Campuchia và người dân Việt Nam.
Trong hoàn cảnh đó, quân tình nguyện Việt Nam cùng với lực lượng yêu nước Campuchia đã sát cánh đấu tranh để xóa bỏ chế độ diệt chủng.
Giải phóng dân tộc, hồi sinh đất nước Campuchia.
Sự hy sinh của biết bao quân tình nguyện Việt Nam là biểu tượng sáng ngời về tình đoàn kết hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Nhân dịp này, đoàn cán bộ cấp cao Bộ Tư lệnh Quân khu 1 Quân đội Hoàng gia Campuchia và lãnh đạo ba tỉnh Ratanakiri.
Trung Chang Mundulkiri đã tặng 20 suất quà cho 20 gia đình chính sách tiêu biểu của huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Đã trực tiếp tham gia chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế tại Campuchia.